Để thực hiện các nhiệm vụ đã đề ra trong nghị quyết đầu nhiệm kỳ, Hội nghị Tỉnh ủy Quảng Ngãi lần thứ hai.
Và nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh đều yêu cầu các cấp ủy, chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp.
Phải tìm ra giải pháp căn cơ, liên kết chuỗi giá trị sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Trong đó mở rộng thị trường, ổn định đầu ra cho nông sản, kêu gọi và tạo điều kiện để doanh nghiệp thu mua, chế biến sâu để làm tăng giá trị cho nông sản.
Thế nhưng, cho đến nay, các giải pháp này chưa phát huy tác dụng vì vẫn chưa biến thành những chương trình hành động cụ thể.
Ngoài việc thông báo cơ cấu cây trồng thì các cấp ủy chính quyền địa phương cũng chỉ dừng lại ở mức độ khuyến cáo người nông dân về nguy cơ nông sản ứ động mà thôi.
Thế nên trong tổng số 12 hectare rau màu vụ đông xuân có khoảng 12% diện tích nằm ngoài cơ cấu của ngành nông nghiệp, chủ yếu là ớt và dưa hấu.
Và điệp khúc giải cứu dưa ớt như mấy năm vừa qua lại tiếp tục vang lên.
Đảng ủy thì cũng đã chỉ đạo cho mặt trận các đoàn thể là vận động là nhân dân là nên tập trung sản xuất các cái cây hoa màu khác.
Đừng có đeo đuổi mấy cây dưa. Cây dưa là cái lợi nhuận nó trước mắt, nó không có cái cơ bản lâu dài, cho nên là dài mình chỉ có biết vận động thôi.
Còn cái định hướng thì cây dưa là không có trong, mình không có định hướng trong nghị quyết được.
Khuyến khích bà con là chuyển đổi cây trồng, nhưng mà bây giờ cái định hướng cho bà con.
Sản xuất cây gì thì cũng rất là khó đối với cái tầm ở cấp địa phương.
Mà bây giờ là chủ yếu là bà con là sản xuất cái cây gì thấy có thu nhập cao thì bà con làm.
Cũng khuyến cáo bà con là cũng phải xem xét về vấn đề thị trường.
Nếu mà bà con mình sản xuất ồ ạt thì thiệt hại thì bà con mình phải chịu.
Qua đây, có thể thấy trong việc này, cấp ủy chính quyền địa phương thì bó tay, thúc thủ.
Còn người nông dân thì vẫn tiếp tục sản xuất theo kiểu đánh bạc với trời, may nhờ, rủi chịu.
Và bài toán đầu ra cho nông sản muốn giải được lại phải phụ thuộc vào việc phải giải được một bài toán khác.
Là nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ trong lĩnh vực này của cấp ủy chính quyền ở cơ sở.
Bởi khi trao đổi, ai cũng biết đó là việc cần phải làm.
Nhưng lại không biết phải làm như thế nào vì trình độ, năng lực có hạn và vượt quá tầm cấp của họ.
Trong quá trình lãnh đạo chỉ đạo là phải có cái đưa ra cái dự lương.
Dự lường là sản phẩm nào nó sẽ gặp khó khăn để có tập trung chỉ đạo ngay từ đầu.
Không để nó mình giải quyết sự vụ như là cái việc nó đã xảy ra rồi.
Thì cái việc này nó sẽ gây bị động và nó tốn công, tốn sức, tốn của trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy cũng như thực hiện của chính quyền.
Thì trong thời gian đến thì chúng tôi sẽ có cái định hướng rõ ràng hơn.
Đặc biệt là bám vào cái đề án cơ cấu lại sản xuất nông nghiệp để chúng tôi có cái chỉ đạo cụ thể.
Như vậy, sự việc không mới, tồn đọng đã.
Nhiều năm và các giải pháp khắc phục thì vẫn chung chung, không cụ thể nên không hiệu quả.
Và vấn đề đặt ra ở đây là phải có một chương trình hành động xuyên suốt từ cấp tỉnh, huyện tới cơ sở.
Để vừa giúp nông dân thao gỡ khó khăn trong tiêu thụ nông sản.
Vừa góp phần đổi mới và nâng cao kiến thức, năng lực lãnh đạo, quản lý, tổ chức sản xuất nông nghiệp của cấp ủy, chính quyền ở cơ sở.
Nhằm đưa sản xuất nông nghiệp đi vào quy củ, có kế hoạch, đầu vào, đầu ra cụ thể.
Và phù hợp với nhu cầu của thị trường chứ không phải tự phát như hiện tại.
Không làm được việc đó thì mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp sẽ khó thành hiện thực.